Tử vong. Hà Tĩnh đình chỉ công tác một phó chủ tịch phường để thực hiện quy trình xử lý kỷ luật do thiếu trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Và cùng thời điểm ngày hôm nay, Nghệ An cách ly xã hội toàn thành phố Vinh do liên quan đến 20 ca dương tính với SARS-CoV-2. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Nghệ An thông tin, trong 12 giờ qua từ 19 giờ ngày 16 tháng 8 cho đến 7 giờ sáng ngày 17 tháng 8,
Nghệ An ghi nhận 20 ca dương tính mới, trong đó có 8 ca liên quan đến chợ đầu mối Vinh.
CDC Nghệ An dự báo số lượng bệnh nhân liên quan đến ổ dịch này sẽ tiếp tục tăng.
Bởi chợ đầu mối Vinh là chợ buôn bán rau củ quả lớn nhất tỉnh với hàng trăm tiểu thương buôn bán mỗi ngày.
Việc buôn bán giao thương không chỉ diễn ra trong nội bộ thành phố Vinh mà có cả các huyện lân cận.
Các ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này có lịch trình hết sức phức tạp, quan ngại hơn hiện đang còn có những trường hợp F0 trong cộng đồng.
Trước tình hình cấp bách, tỉnh Nghệ An quyết định cách ly xã hội toàn thành phố Vinh theo chỉ thị 16.
Để phòng chống dịch bệnh bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 17 tháng 8.
Việc thực hiện cách ly xã hội nhằm khống chế, truy vết tối đa, phát hiện sớm các trường hợp F0 trong cộng đồng.
Đây là lần thứ hai thành phố này thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau hơn 2 tháng khống chế chùm lây nhiễm liên quan đến cô gái dương tính là nhân viên cắt tóc gội đầu.
Hôm nay, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã tạm đình chỉ công tác 15 ngày, bắt đầu từ ngày hôm nay 17 tháng 8.
Đối với ông Nguyễn Thành Đông.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hưng Trí để thực hiện quy trình xử lý kỷ luật do thiếu trách nhiệm.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Trước đó, ông Đông đã ký xác nhận để công dân ở vùng dịch đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về địa phương, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Dịch Covid-19 tại Hà Nội đang diễn biến vô cùng phức tạp khiến lực lượng chức năng phải gồng mình.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, 2 ngày hôm nay, hình ảnh người đàn ông chống người thi hành công vụ trực.
Chốt kiểm dịch tự xưng tao là tiến sĩ khiến dư luận thật sự bất bình.
Sau khi tiến hành điều tra, Công an huyện Gia Lâm đã thông tin về người đàn ông tự xưng là tiến sĩ.
Khi chửi bới, xúc phạm cán bộ trực chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, người đàn ông có bằng tiến sĩ và đang làm giám đốc marketing cho một công ty.
Nhưng không phải là người của VTV.
Chiều ngày 16 tháng 8, lãnh đạo công an huyện Gia Lâm, Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã giao công an xã Đặng Xá, Gia Lâm tham mưu cho Ủy ban nhân dân xã.
Để xử lý các vi phạm về quy định phòng chống dịch đối với ông Nguyễn Đê, 38 tuổi.
Hộ khẩu thường trú tại Đống Đa, Hà Nội, hiện sống tại khu đô thị Đặng Xá.
Người tự xưng là tiến sĩ chửi bới cán bộ kiểm soát chống dịch tại chốt kiểm dịch.
Ông Đê đã bị xử lý hành chính về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Công an huyện Gia Lâm cũng cho thông tin ông Đê tự nhận mình là người của VTV.
Đài Truyền hình Việt Nam là không đúng.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 15 tháng 8, ông Đê đã đi xe máy về nơi ở tại khu đô thị Đặng Xá.
Khi đến chốt kiểm dịch số 12 thuộc khu đô thị Đặng Xá, Gia Lâm, Hà Nội.
Ông có biểu hiện say rượu, không đeo khẩu trang nên bị lực lượng trực chốt yêu cầu dừng xe kiểm tra giấy tờ.
Thấy cán bộ trực chốt nhắc nhở đeo khẩu trang, ông Đê liền quát lớn.
Tao là VTV, là tiến sĩ đấy, đừng có chỉ vào mặt tao.
Bây giờ như nào, cần giấy tờ gì, nói.
Sau khi sự việc được đăng tải, nhiều người dân đã tỏ thái độ bức xúc và cho rằng.
Đây là hành vi thiếu văn hóa khi người càng có bằng cấp cao thì càng không được ứng xử lệch chuẩn.
Đồng thời cho rằng xử lý hành chính là quá nhẹ cho hành vi này.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi.
Ở nút đăng ký kênh sau bản tin này.
Hãy để lại bình luận để trở thành người đồng hành thực sự.
Với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.